Hội nghị lần thứ 25 Hội đồng Điều phối ASEAN ACC được tổ chức trực tuyến vào sáng nay với sự tham dự của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao 10 nước thành viên ASEAN và Tổng thư ký ASEAN, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Chủ tịch Hội đồng Điều phối ASEAN chủ trì hội nghị.
Tại cuộc họp, các bộ trưởng cho rằng hơn bao giờ hết, ASEAN cần phát huy tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng nhằm kiểm soát và ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh, giảm thiểu các tác động kinh tế xã hội của dịch bệnh.
Đảm bảo an ninh xã hội, nhấn mạnh ưu tiên trước mắt là cần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Các bộ trưởng khẳng định sự cần thiết của việc triển khai nhanh, quyết liệt và nghiêm túc các biện pháp mà nhiều nước đang áp dụng như cách ly xã hội, truy soát các nguồn lây nhiễm, cách ly.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã thông tin và chia sẻ kinh nghiệm của Việt Nam với các biện pháp ứng phó sớm, đồng bộ, linh hoạt và quyết liệt, huy động sự tham gia của toàn bộ hệ thống chính trị, các cấp, các ngành và nhân dân, trong đó có sự trợ giúp và sử dụng các cơ sở của quân đội.
Nhờ đó, Việt Nam đã đạt những kết quả tích cực bước đầu trong kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao nhấn mạnh ASEAN cần tiếp tục đẩy mạnh cách tiếp cận tổng thể đồng bộ, liên ngành, liên trụ cột của cả cộng đồng ASEAN cũng như hợp tác với các đối tác trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hội đồng điều phối ASEAN cũng thảo luận công tác chuẩn bị cho hội nghị cấp cao đặc biệt của ASEAN và ASEAN cộng 3 với Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc về ứng phó dịch bệnh COVID-19 qua hình thức trực tuyến, dự kiến sẽ diễn ra trong ngày 14 tháng 4 năm 2020.
Kết thúc hội nghị, các bộ trưởng đã lần lượt tuyên bố bằng ngôn ngữ của mình, khẳng định cam kết đoàn kết chặt chẽ giữa các nước ASEAN trong cuộc chiến chống COVID-19.